nguyễn văn thành đã gửi lời chúc tết đến toàn thể cán bộ chiến sĩ đơn vị

cũng trong chuyến công tác tại lâm đồng thứ trưởng nguyễn văn thành đã đến thăm chúc tết tập thể cán bộ công nhân viên cảng vụ hàng không quốc tế liên phương

Trong những chủ trương lớn được Đảng, Nhà nước quan tâm thực hiện. Mới đây, cán bộ chiến sĩ Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc phối hợp với Công an tỉnh Nam Định và nhà tài trợ thực hiện chương trình Xuân ấm áp chia sẻ yêu thương. Chương trình Xuân ấm áp chia sẻ yêu thương được thực hiện tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định. Đây là một trong những phường có nhiều gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn nhất của thành phố Nam Định. Đoàn đã đi thăm hỏi và tặng 100 suất quà cho các gia đình chính sách, hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, góp thêm niềm ấm áp, vui xuân đón Tết cổ truyền của người dân. Trung tướng Trần Thị Ngọc Đẹp, Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe, chia sẻ với các gia đình khó khăn trên địa bàn. Những món quà không chỉ đơn giản là đem lại niềm vui cho người dân mà còn giúp gắn
Hơn nữa tình quân dân, động viên nhân dân chung sức cùng lực lượng công an giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức buổi lễ phát động học tập gương.
Tại buổi lễ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thông báo tóm tắt tình hình vụ vi phạm pháp luật tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội và quá trình truy bắt tội phạm anh dũng hy sinh của ba đồng chí công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ phát động, Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động nhấn mạnh sự dũng cảm, không quản hy sinh, quyết tâm bảo vệ kỷ cương phép nước và sự bình yên Tổ quốc của ba liệt sĩ.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy và Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân là những tấm gương sáng chói về ý chí cách mạng, tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, là động lực thôi thúc mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân, lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần biến đau thương thành hành động cách mạng, toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang, đẩy mạnh học tập, làm theo những tấm gương anh dũng, không quản ngại hy sinh của các thế hệ cha anh và đồng chí đồng đội, tiếp tục đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại lễ phát động, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức quyên góp, ủng hộ để thăm hỏi, chia sẻ, giúp đỡ gia đình ba liệt sĩ.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức phát động học tập gương chiến đấu hy sinh dũng cảm của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại Đồng Tâm, Hà Nội.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Tuyên Quang đã phát động cán bộ chiến sĩ học tập, noi gương anh dũng hy sinh, cống hiến trọn đời vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của ba liệt sĩ Công an nhân dân.
Từng cán bộ chiến sĩ phát huy truyền thống vẻ vang, đẩy mạnh học tập, làm theo những tấm gương anh dũng, không quản ngại hy sinh của các thế hệ cha anh, đồng chí, đồng đội, tiếp tục đoàn kết, thống nhất, nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.